Năm 2020 là tròn 20 năm Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định lấy ngày mùng 7 tháng 4 hàng năm là ngày toàn dân hiến máu tình nguyện, mùng 7 tháng 4 năm 2000, mùng 7 tháng 4 năm 2000.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư tới đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bức thư.
Thưa đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước.
Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện, mùng 7 tháng 4 năm 2020, tôi nhiệt liệt biểu dương ghi nhận, đánh giá cao nghĩa cử cao đẹp, đầy lòng nhân ái, tính nhân văn sâu sắc của những người hiến máu tình nguyện, của các tổ chức cá nhân có đóng góp tích cực cho công tác hiến máu tình nguyện.
Điều đó thể hiện trách nhiệm tình cảm của mỗi người đối với cộng đồng, đối với xã hội.
Tôi được biết trong những năm qua, phong trào hiến máu tình nguyện đã phát triển rộng khắp trên cả nước.
Với nhiều hoạt động phong phú, cụ thể, thiết thực và thu được những kết quả đáng khích lệ, giúp cho người bệnh kịp thời có máu để điều trị.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều nơi, nhiều thời điểm ở các bệnh viện vẫn còn nhiều trường hợp người bệnh phải chờ máu hoặc không đủ máu và sản phẩm từ máu để truyền.
Đây là thiệt thòi lớn cho người bệnh cần máu và làm giảm hiệu quả chữa bệnh.
Máu là loại thuốc đặc biệt.
Máu an toàn chỉ có thể hiến tặng từ chính những người khỏe mạnh, tình nguyện và hiến máu thường xuyên.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tôi đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, các bộ, ban, ngành, đoàn thể và toàn xã hội.
Tiếp tục quan tâm tạo điều kiện đẩy mạnh phong trào hiến máu tình nguyện phát triển hơn nữa.
Vì sức khỏe cộng đồng và vì sức khỏe của chính mình, tôi kêu gọi đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước, mỗi người mạnh khỏe, đủ tiêu chuẩn.
Hãy luôn sẵn sàng, hăng hái tham gia hiến máu, tích cực vận động mọi người cùng hiến máu thường xuyên cứu người.
Để giúp cho mỗi người kiểm tra được sức khỏe của mình, cứu giúp người bệnh vì một xã hội khỏe mạnh và nhân văn.
Góp phần vào sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, sự nghiệp phát triển bền vững của đất nước.
Thân ái, Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.